Nhiều, đặt ít mình làm ít vậy đó. Tới Tết, tới lễ gì đó, Tết Đồn Ta, Tết Việt Nam vậy đó. Nghề làm bánh bò thốt nốt.
Vừa có thể giữ lại nét truyền thống văn hóa địa phương.
Vừa là cái nghề mưu sinh của một bộ phận người dân ở vùng bảy núi.
Như chị Trương Thị Kim Lộc.
Ở xã Vĩnh Trung, huyện Tịnh Biên.
Với nhiều năm theo bà ngoại, theo mẹ làm bánh bán.
Thế rồi chị cũng dần thích thú, say mê với nghề truyền thống của gia đình.
Giờ đây, tuy số lượng làm bánh mỗi ngày không nhiều.
Chỉ vài ký gạo.
Nhưng cũng đủ mang lại thu nhập khá ổn định cho gia đình chị Lộc.
Ngày làm trung bình có 4 ký gạo.
Cây gạo đó mình lời tầm cỡ 200 ngàn.
Bánh này là bánh đặc sản của An Giang.
Cho nên mình khách du lịch đi đến đây.
Người ta cần cái món bánh bò này nè.
Bánh thốt nốt, bánh này kêu bánh thốt nốt.
Bởi vì cho nên mình phải ráng giữ gìn.
Cho khách đến đây đặng nhớ tới cái bánh này.
Của vùng bảy núi An Giang.
Quy trình làm bánh bò thốt nốt khá công phu.
Và mỗi hộ gia đình đều có bí quyết chế biến riêng biệt.
Theo ông Võ Văn Minh.
Ở thị trấn.
Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên.
Với kinh nghiệm của ba thế hệ trong gia đình làm bánh bò thốt nốt.
Thì việc chọn gạo là rất quan trọng.
Bởi chọn được gạo ngon, gạo chất lượng.
Để tạo độ tơi, xốp.
Thì bánh làm ra mới đạt yêu cầu.
Gạo thì mình phải gạo lúa sóc.
Lúa sóc mà lúa sóc cũ 2 năm.
Năm trở lên.
Mình mới ngâm được.
Ngâm là phải.
Ngâm cách đêm.
Ngâm cách đêm cho nó.
Qua ngày sau mình mới.
Tới chiều qua ngày sau mình mới xây được.
Ở vùng bảy núi An Giang.
Nghề làm bánh bò thốt nốt bây giờ rất thịnh hành.
Đặc biệt vào các dịp lễ Tết.
Là cả vùng rất nhộn nhịp.
Rất nhiều nhà làm bánh.
Riêng các cơ sở.
Hộ gia đình sản xuất với số lượng nhiều.
Thì luôn luôn đỏ lửa.
Ngày đêm.
Bởi họ phải chuẩn bị từ đầu giờ chiều hôm trước.
Đến khuya hôm sau.
Nào là lau lá.
Gọt vỏ thốt nốt.
Mài thốt nốt.
Cũng như chuẩn bị các dụng cụ để đổ bánh.
Như hộ ông Minh.
Để chuẩn bị cho mẻ bánh mới.
Từ 13 giờ chiều mỗi ngày.
Lò bánh nhà ông đã khởi động.
Theo như quan sát.
Thì việc làm bánh bò rất cực.
Như hôm nay, gia đình của chú Minh.
Đã thức dậy từ lúc 3 giờ sáng.
Để chuẩn bị các công đoạn.
Và bây giờ đã đến công đoạn.
Mài trái thốt nốt.
Nga My đã ngửi được mùi thơm rồi đây.
Bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem.
Công đoạn này có ý nghĩa như thế nào?
Trong quy trình làm bánh này nhé.
Dạ chú Minh ơi.
Không biết là trái thốt nốt á chú.
Phải đạt yêu cầu như thế nào.
Để mình có thể làm bánh bò vậy chú?
Trái thốt nốt nó đặt yêu cầu là.
Mình phải chọn lựa một trái tươi.
Không bị hư.
Nó phải rụng xuống.
Tự nó rụng xuống mình mới làm được cái bánh đó.
Nó mới ngon.
Dạ chú ơi.
Thế thì tại sao gia đình mình?
Không mài trái thốt nốt này từ sớm.
Mà đến bây giờ mới mài vậy chú?
Bây giờ mà từ sớm thì nó.
Cái bột nó sẽ tự lên men, nó chua.
Mình phải canh đúng cái giờ của nó.
Mình mới làm cái bánh được.
Chứ nếu mài sớm quá.
Thì cái bột thốt nốt này.
Nó lên men quá giờ của nó.
Là nó sẽ bị chua cái bánh của mình.
Vừa là yếu tố quan trọng.
Quyết định hương vị đặc trưng của bánh.
Nên công đoạn mài thốt nốt.
Theo chúng tôi.
Được xem là công đoạn khá vất vả.
Và mất nhiều thời gian.
Không chỉ tốn công sức.
Mà cần phải có đôi tay khéo léo.
Sự kiên nhẫn.
Thì mới tách hết bột.
Còn trong trái thốt nốt.
Nhưng với những người thợ lành nghề.
Với đôi tay thuần thục.
Vậy rồi những công việc khó nhọc này.
Cũng trở nên đơn giản hơn.
Dạ chị ơi.
Không biết là mình làm cái nghề này có khó không chị?
Dễ gì nè.
Mài cũng dễ.
Chứ đâu có khó gì đâu. Em thấy mình phải thức.
Thế thì cái thu nhập của mình.
Hằng ngày làm cái công việc này nó nhiều hay ít chị?
Mình thức dậy.
3 giờ thức dậy làm.
Làm cũng rồi.
Công việc cũng được 40-50 ngàn.
40-50 ngàn để mình trang trải rồi.
Mua sách vở cho con.
Mà sáng thức dậy.
mình sẽ làm chuyện khác nữa
Chuyện khác nữa.
Theo những người thợ lành nghề.
Đặc trưng của bánh bò thốt nốt.
Là màu sắc và hương vị của bánh.
Hai yếu tố này.
Do bột thốt nốt.
Và đường thốt nốt quyết định.
Những vùng có nhiều thốt nốt.
Thường làm bánh bò ngon hơn các vùng khác.
Dạ chào anh.
Chào em.
Anh ơi, mình làm tới công đoạn nào rồi anh?
À.
Đây là công đoạn trộn bột.
Thế thì một cái thau bột như thế này.
Thì nó bao gồm những nguyên liệu gì anh ha?
Gồm.
Bột gạo và bột thốt nốt.
Dạ. Dạ.

Hiện giờ là anh đang vô bột và gạo và bột thốt nốt trước.
Trộn cho nó đều lên.
Rồi sau này sẽ vô đường thốt nốt.

Thế này mình bao lâu nó mới dậy anh?
Khoảng 15 đến 20 phút.
mười năm đến hai mươi phút
Không biết là làm được nhiều bánh không anh ha?
Này trên ngàn cái à.
Những công đoạn chuẩn bị.

Quy trình làm bánh bò thốt nốt được thực hiện xong.
Thì mặt trời cũng dần lố dạng.

Hòa nhập để trải nghiệm làm bánh cùng bà.

Thực hiện chương trình.
Đã cảm nhận được hương vị thơm lừng.
Cùng màu sắc đặc trưng vàng.

Mẻ bánh thốt nốt đầu tiên.
Nói chung là cái bánh thốt nốt này á, chú dùng nó là cách nay khoảng gần 50 năm rồi.
Chú biết đó là khi chú còn nhỏ thì hiện nay là ở đây chú cũng có dùng qua.
Thì rất là thơm và ngon mà chú cũng thích thích dùng cái bánh thốt nốt đó.
Bánh bò thốt nốt tuy là bánh dân gian, trước đây chỉ sử dụng ở gia đình, cộng đồng, thôn xóm.
Nhưng giờ đây được xem là món ẩm thực độc đáo, là sản phẩm du lịch đặc trưng của tỉnh An Giang.
Với mong muốn góp phần làm phong phú danh sách ẩm thực An Giang nói chung, ẩm thực Bảy Núi nói riêng.
Hiện nay nhiều địa phương ở đây đang cố gắng gìn giữ, phát huy bằng nhiều hình thức.
Ngoài hỗ trợ, giúp đỡ hướng dẫn người dân sản xuất, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Địa phương còn xây dựng quy trình sản phẩm OCOP là.
Bánh bò thốt nốt để giúp nâng cao về giá trị và tạo dựng thương hiệu bánh đặc sản quê nhà.
Hướng của xã thì sẽ định hướng cho cô bác, nếu đã làm thì mình đăng ký thương hiệu.
Sau này á, là nếu mà có nhu cầu của cô bác muốn đăng ký thương hiệu thì ở xã sẽ tạo điều kiện và liên hệ với các ngành.
Các ngành có liên quan của huyện đó để làm sao cho cái bánh bò thốt nốt nó có thương hiệu.
Đi đâu cũng có thương hiệu bánh bò thốt nốt của An Giang nói chung, của Vĩnh Trung nói riêng.
Thêm một hành trình trải nghiệm, được biết thêm những món ngon, hương vị độc đáo của vùng bảy núi An Giang.
Chúng tôi lại có thêm nhiều kiến thức, nhiều vốn sống về kho tàng ẩm thực của miền sông nước Nam Bộ.
Và riêng bánh bò thốt nốt này, với vị đậm đà, ngọt lịm, lại càng làm chúng tôi nhớ mãi không quên.
Xin tạm biệt vùng bảy núi An Giang, tạm biệt miền sương cước yên bình với nhiều ân tình trao gửi.
Dẫu có vài ngày ngắn ngủi, nhưng đâu đó còn đọng lại hương vị miền quê, làm chúng tôi bước đi mãi vấn vương lưu luyến.